Và để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho hoạt động ăn mừng của người dân thì Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lực lượng túc trực ở nhiều tuyến phố.
Ngay khi trận đấu kết thúc, hàng nghìn người hâm mộ đã đổ ra đường gieo hò ăn mừng chiến thắng.
Khắp các tuyến phố trung tâm Hà Nội, nơi đâu cũng sắc đỏ rực rỡ.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động 100% quân số, gồm cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, tuần tra chốt trực trên nhiều tuyến đường.
Công tác ứng trực được lực lượng công an đảm bảo ở mức cao nhất.
Chiến thắng của tuyển U23 Việt Nam trước tuyển U23 Iraq thì lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội thì đã cũng phối hợp với cả bên lực lượng công an phường cũng như là cảnh sát cơ động.
Có những cái phương án chống đua xe trái phép cũng như là để hướng dẫn an toàn giao thông cho người tham gia giao thông trong cái ngày vui chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Để phòng ngừa, ngăn chặn hành vi tổ chức đua xe, tại tất cả các tuyến phố, lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động đã bố trí các điểm chốt.
Bên cạnh đó còn thành lập các tổ tuần tra tại các tuyến phố nội đô.
Và cả các tuyến đường vành đai, khu đô thị mới, các tuyến đường giáp danh. Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch.

Một đêm thức trắng với những giọt mồ hôi, nhưng các chiến sĩ vẫn vui vẻ chia sẻ niềm vui chiến thắng lịch sử cùng người dân.
Có lẽ người dân Hà Nội đã có một đêm ăn mừng trọn vẹn hơn nhờ một phần công sức giữ gìn an ninh của lực lượng công an. Vâng.
Ngay sau trận thi đấu tối ngày hôm qua thì Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng đã có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân và Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn và xử lý nghiêm mọi hành vi đua xe và tổ chức đua xe trái phép trong đêm ngày 20 tháng 1 và sáng ngày 21 tháng 1.
Xin được tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Hai trường hợp dương tính với chất ma túy đã bị hai tổ công tác của công an tỉnh và công an thành phố Lào Cai phát hiện sau khi tiến hành kiểm tra hành chính hai cơ sở hoạt động câu lạc bộ trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đồng loạt kiểm tra hành chính hai cơ sở hoạt động câu lạc bộ là cơ sở kinh doanh Infinity Club, là hạng mục kinh doanh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khách sạn quốc tế Lào Cai thuộc phường Kim Tân và cơ sở kinh doanh Face Club thuộc phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai. Hai.
Tổ công tác tiến hành thử nhanh bằng que thử chất ma túy đối với 115 người, bao gồm cả khách và nhân viên phục vụ.
Qua kiểm tra phát hiện có 12 trường hợp dương tính với chất ma túy. Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một lượng nhỏ ma túy đá.
Hai tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai cơ sở kinh doanh nói trên, đồng thời đưa 12 đối tượng dương tính với chất ma túy về công an phường để tiến hành làm thủ tục đưa vào cai nghiện bắt buộc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt Trương Thị Tính, chủ doanh nghiệp tư nhân thương mại Tính Nên ở phường An Bình, thị xã Buôn Hồ, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến 60 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2009 đến tháng 1 năm 2010, Trương Thị Tính đã có hành vi lập hồ sơ vay vốn hỗ trợ xuất khẩu và sử dụng vốn vay gian dối rồi đem nộp các văn bản này cho chi nhánh Ngân hàng Phát triển Đắk Lắk Đắk Nông để xét duyệt ký kết 6 hợp đồng tín dụng xuất khẩu vay vốn.
Sau khi được giải ngân, bị cáo Tính không sử dụng vốn vay để thu mua cà phê phục vụ xuất khẩu như theo cam kết trong hợp đồng tín dụng.
Với thủ đoạn đó, Trương Thị Tính đã chiếm đoạt của chi nhánh Ngân hàng Phát triển Đắk Lắk Đắk Nông hơn 60 tỷ đồng và tất cả số tiền này Tính sử dụng vào mục đích riêng và trả nợ.
Do nợ nần nên nảy sinh ý định phá máy ATM để lấy tiền bên trong, hai thanh niên đã chế tạo mìn và kích nổ.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Nghệ An cho biết hai nghi can cài mìn phá hoại cây ATM là Nguyễn Đình Thành, 22 tuổi và Nguyễn Văn Hiệp, 19 tuổi đã bị bắt.
dạng sáng ngày hai mươi hai tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Thành và Hiệp chở nhau bằng xe máy tới đường Xào Nam, thị xã Cửa Lò, gây nổ một cây ATM cạnh cổng trường Cao đẳng Du lịch Thương mại Nghệ An. Mang pin đi.
Tuy nhiên không lấy được tiền, cả hai đã phóng xe rời khỏi hiện trường.
Sau gần một tháng truy tìm, cơ quan công an đã lần ra được tung tích của hai nghi phạm.
Thành và Hiệp bị bắt tại Nghệ An khi đang tiếp tục chế tạo một quả mìn khác nhằm thực hiện một vụ trộm xe máy.
Từ tin báo bị mất trộm xe máy của người dân, công an thành phố Trà Vinh đã nhanh chóng tiến hành chốt chặn và bắt giữ đối tượng gây án khi đang trên đường đi tiêu thụ tài sản.
Đối tượng gây án là Tô Minh Thông, trú tại phường 6 thành phố Trà Vinh.
Tại cơ quan công an, Thông khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng nên định qua nhà trọ của anh Trần Trí Tân, chú phường 4 để mượn tiền.
Phát hiện chiếc xe máy sh một của anh Tân để trước cửa nhà, trên xe có gắn sẵn chìa khóa và không có người trông coi nên đối tượng đã lấy trộm.
Trong lúc chạy đến nhà của người quen định nhờ đi cầm thì bị trinh sát công an thành phố Trà Vinh bắt giữ cùng tăng vật.
Đối tượng khai nhận trước đó đã nhiều lần trộm xe máy của người dân trên địa bàn thành phố Trà Vinh bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Còn tại tỉnh Bình Định, chỉ trong 2 tháng gần đây, trên địa bàn huyện Phù Mỹ liên tục xảy ra nhiều vụ mất trộm tài sản.
Trong đó có đến trên 20 tin báo của người dân về việc bị mất trộm xe máy.
Công an huyện Phù Mỹ đã xác lập chuyên án và nhanh chóng điều tra, bắt giữ 6 đối tượng là một băng trộm liên tỉnh.
Đây là hiện trường vụ mất trộm xe máy tại nhà anh Đoàn Thế Thảo, trú tại thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ.
Dạng sáng ngày 29 tháng 11 năm 2017, khi vừa thức giấc.
Anh Thảo bàng hoàng bởi cánh cửa sắt nhà mình đã bị cậy tung, hai chiếc xe máy dựng bên trong sân nhà đã bị trộm lấy mất.
Lúc 4 giờ sáng dậy mở cửa thì thấy cửa nó mở ra trống rồi mà lúc đấy dòm lại thì thấy không có xe nữa.
Vô hỏi mấy đứa em thì nó bảo không có ai đi hết nên là lúc đó mới biết là mất.

Công an huyện Phù Mỹ liên tục tiếp nhận được hơn 20.
Tin báo về các vụ đột nhập nhà dân lấy trộm xe máy với thủ đoạn như trên.
Nhận định đây có thể là nhóm đối tượng hoạt động lưu động và chuyên nghiệp, nhiều khả năng chúng sẽ còn tiếp tục gây án.
Lãnh đạo công an huyện đã quyết định xác lập chuyên án để đấu tranh.
Đến ngày 12 tháng 1 năm 2018, công an huyện đã làm rõ thủ phạm của các vụ trộm trên là một băng nhóm gồm 6 đối tượng đã có tiền án tiền sự ở nhiều địa phương tại miền Trung Tây Nguyên và tỉnh Bình Định.
Người bị hại. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những thông tin rất đáng chú ý mà chị vừa cung cấp cho đến thời điểm này. Cảm ơn chị. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều